Còn vào chiều qua, sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào lúc 15 h chiều ngày hôm nay.
Các bị cáo Trương Châu Hữu Danh, Nguyễn Thanh Hải 41 tuổi, Đoàn Kiên Giang 36 tuổi, Nguyễn Phước Trung Bảo 39 tuổi, Lê Thế Thắng 39 tuổi.
Bị xét xử về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, nhóm này đã lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết, đăng bài, video, sử dụng thông tin chưa kiểm chứng, không đúng sự thật, tiêu cực, một chiều.
Để đăng tải phát tán công khai trên Facebook và YouTube.
Hành vi của các bị cáo nhằm hướng dư luận theo ý thức chủ quan, làm cho người đọc hiểu nhầm, hiểu sai sự thật.
Tạo điều kiện cho các phần tử xấu lợi dụng chống phá đường lối chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, gây hoang mang dư luận, làm mất ổn định về lòng tin trong nhân dân, gây ra bất ổn trong xã hội.
Tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ trái phép gần 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, hai đối tượng này gồm Nguyễn Như Bình và Phạm Thị Hương cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Bị bắt quả tang đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác đã thu giữ tổng cộng 20 gói ni lông.
Bên trong có chứa 3.882 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai điện thoại di động, một xe ô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đối tượng Phạm Hải Quân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 9 Phan Chu Trinh, tổ dân phố 3, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là đối tượng Lê Anh Vũ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Tại Bình Định ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người và tuyên phạt bị cáo Trần Đình Nguyên, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 5 năm tù giam. Theo cáo trạng, vào khoảng 15 giờ 30 phút ngày 16 tháng 8 năm 2020, thấy cha mình bị một số người hàng xóm trong đó có Trần Vũ Bảo gây sự và hăm dọa nên Nguyên điện thoại nhờ hai người bạn đến giúp can thiệp, đồng thời thủ sẵn một con dao bấm trong túi quần. Trong lúc hai bên cãi vã và xảy ra xô xát, bực tức vì thấy bạn và mẹ ruột của mình bị đánh nên Nguyên

Phát hiện và triệt phá tại Quảng Bình và Vĩnh Phúc. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình triển khai lực lượng bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Như Bình và Phạm Thị Hương cùng chú Quảng Bình đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác thu giữ tổng cộng 20 gói ni lông bên trong có chứa 3.882 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai điện thoại di động.
Một xe ô tô và một số tăng vật có liên quan khác.
Còn tại Vĩnh Phúc, Đỗ Thị Hằng ở thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên vừa bị bắt quả tang khi đang tàng trữ hơn 605 gam ma túy tổng hợp.
Hằng khai số ma túy tổng hợp trên đối tượng vừa mua được với mục đích đem về để bán lại kiếm lời, nhưng chưa bán thì bị bắt giữ.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Hằng tại thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, phát hiện một túi ni lông bên trong có chứa hơn 71 gam chất dẻo màu đen nghi là ma túy. Không để chúng ta như thế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tạm giữ hình sự Đỗ Thị Hằng để tiếp tục điều tra vụ án.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết để tổ chức thực hiện.
Và theo đó, công an đã chỉ đạo công an các cấp chủ động tham mưu cho chính quyền cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân nắm được.
Đồng thời tổ chức kế hoạch các điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, thực hiện tiếp nhận hồ sơ tất cả các ngày trong tuần và từ 7 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Tại trụ sở công an xã Nam Hồng, người dân đến thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip theo giấy mời.
Theo khung giờ.
Trước đó, lực lượng công an xã đã tiến hành giả soát tất cả các trường hợp công dân từ 14 tuổi trở lên đủ điều kiện làm căn cước công dân gắn chip trên địa bàn.
Việc thu nhận này sẽ duy trì liên tục, bảo đảm không để sót lọt bất kỳ trường hợp công dân nào.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhân dân thì công an xã đã phối hợp với đội quản lý hành chính công an huyện Đông Anh.
Tổ chức nhiều đợt cấp căn cước công dân lưu động tại các địa điểm như nhà văn hóa thôn và trụ sở công an xã.
Công an xã thường thông báo cái lịch cấp căn cước công dân cho nhân dân trước khoảng 5 ngày để nhân dân chủ động.
Điểm mới trong đợt cao điểm lần này là khi thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Dữ liệu của công dân sẽ được khai thác trực tiếp ngay từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trước đó đã được lực lượng công an xã cập nhật.